Nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12, tối qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật gây quỹ hỗ trợ gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh và người có công.
Thời gian qua, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Việt Nam đã thu thập được hàng chục ngàn thông tin về liệt sĩ.
Hỗ trợ tài chính giám định AND, xác định danh tính cho 50 liệt sĩ, vận động các nguồn hỗ trợ xây dựng 36 căn nhà tình nghĩa.
Trao 54 suất học bổng cho con em gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh, cùng với đó là các hoạt động tri ân ý nghĩa khác.
Chương trình nghệ thuật đã gây quỹ hơn 50 triệu đồng để hỗ trợ gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh, người có công.
Dịp này, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ đã trao tặng 30 phần quà cho các gia đình chính sách.